Tại phiên khai mạc hội nghị ngoại trưởng nhóm các nước công nghiệp phát triển G7 diễn ra ở thủ đô Tokyo vào ngày 7 tháng 11.
Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã kêu gọi nhóm có tiếng nói rõ ràng về cuộc xung đột giữa Hamas và Israel kéo dài một tháng qua.
Người đứng đầu Bộ Ngoại giao Mỹ khẳng định đây là thời khắc quan trọng để các nước G7 cùng đối mặt với cuộc khủng hoảng này.
Và đưa ra tiếng nói chung rõ ràng về tình hình hiện nay ở dải Gaza.
Mặc dù không đề cập chi tiết, ông Blinken nhấn mạnh trong những ngày sắp tới, công tác hỗ trợ có thể mở rộng theo cách thức cụ thể.
Trong khi đó, tuyên bố của Nhà Trắng cho biết Tổng thống Mỹ và Thủ tướng Israel đã thảo luận khả năng tạm dừng chiến thuật.
Nhưng cho đến nay thì không có thỏa thuận nào được đưa ra và hai nhà lãnh đạo cũng không đề cập đến khả năng ngừng bắn.
Dự kiến trong 2 ngày diễn ra hội nghị, ngoài khủng hoảng Trung Đông, các ngoại trưởng nhóm G7 cũng sẽ thảo luận về một loạt vấn đề.
Như xung đột giữa Nga và Ukraine.
Các diễn biến ở khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương, vấn đề tên lửa và hạt nhân của Triều Tiên.
Nỗ lực của G7 nhằm tăng cường hợp tác với khu vực Trung Á. Ngoại trưởng Nga dự kiến tham dự theo hình thức trực tuyến.